Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Phú Yên phối hợp với Công an thành phố Tuy Hòa vừa bắt quả tang hai đối tượng đang giao nhận ma túy tổng hợp dưới dạng đá.
Vào khoảng 9 giờ 30 phút ngày 7 tháng 10 tại ngã tư đường Nguyễn Trung Trực và đường Lương Thế Vinh, thành phố Tuy Hòa, lực lượng công an đã bắt quả tang Phan Văn Nghĩa, trú tại phường 8 thành phố Tuy Hòa, đang giao ma túy cho Lê Thị Thu Nga, trú tại huyện Tuy An.
Tăng vật thu giữ gồm hơn 39 gram ma túy tổng hợp dạng đá, 4,5 triệu đồng, hai điện thoại di động cùng với hai xe mô tô.
Qua đấu tranh khai thác, Nghĩa khai nhận đã trực tiếp vào thành phố Hồ Chí Minh vận chuyển ma túy về Phú Yên giao lại cho Nga để Nga phân lẻ bán cho các đối tượng nghiện trên địa bàn.